Chính quyền Catalonia lùi phiên họp dự kiến tuyên bố độc lập trong bối cảnh Tây Ban Nha đang đối mặt trước một cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ qua.
Mở đầu bản tin là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa bắt giữ một đối tượng 67 tuổi vận chuyển một bánh heroin từ Nghệ An vào Đà Nẵng để tiêu thụ.
Phục vào khoảng 7 giờ sáng ngày 6 tháng 10, lực lượng trinh sát phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 37A 07324 đang lưu thông đến đường Cách mạng tháng 8 có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành dừng xe kiểm tra và phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Thảo, 67 tuổi, trú tại tỉnh Nghệ An, đang vận chuyển một bánh heroin.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này theo yêu cầu của một đối tượng ở Nghệ An với tiền công là 10 triệu đồng.
Được biết, đối tượng từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và bị tuyên án 14 năm tù.
Trước thành tích trên, ngay trong ngày, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã trực tiếp đến chúc mừng, động viên và thưởng số tiền 20 triệu đồng cho tổ phá án.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã khen thưởng cho tổ phá án 10 triệu đồng.
Sáng qua, Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng và cho tại ngoại 13 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và.
Các đối tượng bị tạm giam gồm Bùi Quang Duy, Lê Trùng Dương, Nguyễn Đức Nam cùng chú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Là các đối tượng cầm đầu trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 9, công an huyện Đơn Dương đã bắt quả tang nhóm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền.
Tại thôn Suối Thông B2, xã Đạ Ròn, huyện Đơn Dương.
Tăng vật thu giữ gồm gần 32 triệu đồng tiền tăng vật, 26 triệu đồng tiền túi.
Xe máy và 25 điện thoại di động. Hiện công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang một xe ô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu tại xã Trung An, huyện Vũng Liêm.
Vào thời gian trên, lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển số 64A 00470 do Hồ Văn Lâm, 37 tuổi, ngụ tại xã Trung Ngãi, huyện Vũng Liêm, di chuyển trên đường tỉnh lộ.
Khi kiểm tra chiếc xe này, lực lượng công an phát hiện 50.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, gồm 2.000 gói Z, 2.500 gói Hero và 500 gói Scott.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận số thuốc lá trên do một người đàn ông thuê vận chuyển từ huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Về huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long để tiêu thụ. Hiện công an huyện Vũng Liêm đã lập biên bản vi phạm và tạm giữ các tăng vật có liên quan để tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, những ngày vừa qua, tại thôn Đông Xá, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã xảy ra tình trạng có một nhóm đối tượng có hành vi côn đồ, hành hung chủ máy gặt nhằm mục đích bảo kê việc gặt lúa đang diễn ra tại địa phương này.
Tình trạng trên đã khiến cho người dân hoang mang lo lắng và hết sức bức xúc vì đang vào vụ thu hoạch lúa mùa.
Và trước thực trạng này, công an huyện Kim Động đã vào cuộc tiến hành điều tra truy xét. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Đào Đức Hùng, sinh năm 1967, trú thôn Động Xá, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, đã phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 9, khi ông Hùng đưa máy gặt từ nơi khác về thôn để gặt lúa.
Thì có 7-8 thanh niên đi trên 4 xe mô tô không gắn biển kiểm soát đem theo hung khí đến chửi bới, đe dọa, yêu cầu ông Hùng không được gặt tại đây.
Khi ông Hùng không làm theo yêu cầu, liền bị nhóm thanh niên này hành hung đánh đập.

ông đào đức hùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy chú thôn động xá thị trấn lương bằng yêu cầu ông hùng không được gặt tại đây
ban đầu ý tưởng này bắt nguồn từ yêu cầu của thị xã điện bờn là làm du lịch làm quê
cơ mai mình có quen với công ty công dân nhiệt đới công ty kiến trúc

chính vì thế nên là mấy cậu cháu tâm huyết để làm nên cái ngôi nhà này là đắk đung

Vi phạm. Cục Hàng không Việt Nam sẽ phối hợp với cơ quan công an để xử lý hành chính hình.
bắt đầu chưa có ai hết cả cái miền trung này chưa ai biết gì về đắk đung cả
lúc đó là tôi bắt đầu tuyên nghiệp cái làng nhỏ đầu tiên ở thiên giới rất nhiều

cái lớn nhất mà mình tâm huyết được là mình đã tạo nên một cái sản phẩm riêng cho đắk quảng nam
thật chắc bây giờ người ta về quảng nam để có cái gì đó riêng quảng nam
một trong những cái đó là đứng đầu phải là đắk đung hoàng đắk đung

Bàn tỉnh Quảng Nam đã được các tờ tạp chí về kiến trúc danh.
nên nhưng mà đó là cái niềm vui làm nên được cái gì cho quê hương thì là vui lắm

qua đó rồi mình nuôi một cái dòng sản phẩm thứ hai là những cái tác phẩm đơn chiếc

khi nung thì có một cái cục chơi vô đắc nhiều lắm
khi những sản phẩm này vô lò thì nó có rất là nhiều mặt
từ những cái tông màu tráng đen và đúng như con tàu gông

Mình cũng có hay mua những sản phẩm về gốm đó.
Đôi lúc là nó sẽ bị rập khuôn.
Nó giống nhau hết.
Thì mình rất là thích khi chạm vào những cái sản phẩm này đó.
Thì rất là hay.
Rất là tự nhiên và nó cảm thấy thủ công bằng tay nghề của mình.
Chứ không qua máy móc.
Đồ mà chú Hạ cất công làm thủ công từng chút từng chút một tỉ mỉ.
Từng chút một thì nó rất là đẹp.
Không đâu mà có được cái sản phẩm độc đáo như vậy.
Mình đương có một cái dự kiến cùng với công ty không gian nhiệt đới là sẽ làm.
Du lịch lưu trú, được lưu trú trên những cái tác phẩm nhà ở rất là độc đáo.
đặc biệt là người ta không thể tưởng tượng nổi về
Mình thế nào mình sẽ kéo khách năm châu bốn biển về đây.
Mình nghĩ đó là một ý tưởng sẽ thành hiện thực được.
Vâng, chuyến hành trình thú vị về với Quảng Nam thăm một không gian nghệ thuật, không gian du lịch vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.